Trong khuôn khổ sự kiện điều ước quốc tế bên lề phiên thảo luận cấp cao tại khóa họp thứ 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đại sứ trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc Đặng Đình Quý đã nộp lưu triểu văn kiện phê duyệt.
Bản sửa đổi bổ sung Kigali thuộc Nghị định thư Montreal về các chất làm suy giảm tầng ozone tới Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Việc phê duyệt văn kiện này có ý nghĩa quan trọng, thể hiện rõ vai trò của Việt Nam là thành viên có trách nhiệm, tích cực.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, sẵn sàng hợp tác với các nước, cộng đồng quốc tế trong việc kiểm soát và loại trừ các chất làm suy giảm tầng ozone.
Với việc nộp lưu triểu văn kiện phê duyệt, Việt Nam đã trở thành quốc gia thứ 82 trên thế giới phê chuẩn bản sửa đổi.